Với lý do để phòng vệ trong trường hợp có trộm đột nhập vào nhà.
Thế nhưng sau khi được lực lượng công an vận động tuyên truyền các quy định về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Ông Trịnh Văn Tế cùng các hộ dân trên địa bàn phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã tự giác giao nộp. Vũ khí thô sơ mà để trong gia đình thì tôi nghĩ cũng không cần thiết lắm. Thì tôi với tinh thần là một người dân thì tôi rất ủng hộ trong cái công việc.
Tuyên truyền để thu hồi các vũ khí thô sơ và vật liệu nổ. Chúng tôi đi rà soát tận nhà dân để vận động những người dân mà đang sử dụng dùng cái vũ khí thô sơ này để coi như là bảo vệ, tự vệ cho gia đình.
Thì nay một số những hộ dân này người ta đã tự ra nộp cho ban chỉ huy phường Tiên Hiệp.
Công an phường sẽ thành lập tổ công tác xuống.
Đầu tiên, trước tiên là vận động cũng như là tuyên truyền.
Nếu như đối tượng mà không tự giao nộp thì công an phường sẽ lập biên bản thu giữ.
Thu giữ xong là mời đối tượng ra công an phường để lập hồ sơ.
Nếu như sau khi mà kiểm tra đầy đủ.
Có căn cứ để xử lý thì công an phường sẽ xử phạt hành chính theo quy định của pháp luật.
Thực hiện kế hoạch 105 của Bộ Công an.
Thời gian qua, công an các đơn vị đã liên tục bắt giữ, xử lý nghiêm các hoạt động sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đồng thời công tác vận động tuyên truyền cũng đặc biệt được chú trọng với nhiều hình thức khác nhau.
Qua công tác rà soát, nắm địa bàn, lực lượng cảnh sát khu vực đã khoanh vùng, tập trung vào các loại hình, cơ sở có nhiều tiềm ẩn nguy cơ để kịp thời phát hiện ngăn chặn như dịch vụ cầm đồ, vật liệu xây dựng, các đầu mối thu mua phế liệu trong khu dân cư, v.v.
Nhanh chóng thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ còn trôi nổi ngoài xã hội, phòng ngừa người dân có thể sử dụng để giải quyết các mâu thuẫn phát sinh, các đối tượng sử dụng vũ khí để gây án.

Hà Nội tiếp tục đề nghị người dân thực hiện nghiêm luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, tự giác đến cơ quan công an để giao nộp, phối hợp cung cấp thông tin, tố giác các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ để cơ quan công an xác minh xử lý theo quy định. Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.